Tại khu du lịch Tuần Châu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, tàu du lịch QN 6809 đã bất ngờ gặp sự cố dẫn đến nước tràn vào khoang mái tàu.
Lại thêm một lần nữa dấy lên hồi chuông cảnh báo cho sự mất an toàn của ngành dịch vụ du lịch bằng tàu thủy trong thời gian qua.
Tàu du lịch QN 6809 có trọng tải 48 ghế, công suất 60 CV, chủ tàu là bà Nguyễn Thị Liên.
Thuyền trưởng là ông Phạm Văn Phương, trong khi đang neo đậu tại vùng nước thuộc bến cảng số 2.
Cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã bất ngờ gặp sự cố dẫn đến nước tràn vào khoang máy tàu.
Khoảng một lúc sau thì toàn bộ khoang máy và một phần cabin của con tàu này bị ngập trong nước, tàu bị nghiêng về mạn trái.
Mũi tàu gác lên phần mái nghiêng của cảng.
Rất may thời điểm xảy ra sự cố không có hành khách nào trên tàu, ba thuyền viên trên tàu đều an toàn nên không gây thiệt hại về người.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các lực lượng chức năng của thành phố, của tỉnh tiến hành kiểm tra.
Ra soát lại các điều kiện của tất cả các tàu du lịch, trong đó đặc biệt là các tàu vỏ gỗ.
Kiên quyết dừng hoạt động của các tàu này nếu không bảo đảm an toàn theo quy định.